Dịp Trung thu 2016, các địa phương trong cả nước đã tổ chức nhiều hoạt động ý nghĩa.
Mong muốn mang đến một Tết Trung thu ấm áp tình yêu thương cho trẻ em có hoàn cảnh khó khăn, trẻ em nghèo.
Sau đây là tổng hợp của truyền hình nhân dân tại thành phố Hồ Chí Minh và Bình Thuận.
Tại trường tiểu học Phù Đổng, quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh, đêm Trung thu với chủ đề Trung thu ấm.
Do đội công tác xã hội thanh niên tp hcm phối hợp với quận đoàn Bình Tân.
Và Công ty Cổ phần Công nghệ và Tầm nhìn yêu âm nhạc Tp hcm tổ chức.
Đã đem lại cho các em thiếu nhi trên địa bàn thuộc ba phường Bình Hưng Hòa, Bình Hưng Hòa A và Bình Hưng Hòa B.
Nhiều chương trình biểu diễn văn nghệ, các tiết mục hát đêm Trung thu.
Em đi hội trăng rằm, biểu diễn ảo thuật, giao lưu văn nghệ, tạo sân chơi lành mạnh, bổ ích và lý thú.
Hôm nay em rất vui vì nhà trường đã tổ chức một buổi Trung thu hoành tráng.
Trong đó có những tiết mục ảo thuật, múa, ca hát.
Nhưng trong đó em thích nhất là tiết mục ảo thuật.
Những ngày này, từ nội thành đến ngoại thành thành phố Hồ Chí Minh đều tràn ngập không khí đón Tết Trung thu.
Nhiều đơn vị doanh nghiệp trên địa bàn thành phố cũng đã chung tay chăm lo Tết Trung thu cho các em từ rất sớm.
Tất cả các em ở đây được tham gia vui chơi và những cái hoạt động hết sức là thoải mái và bổ ích.
Đối với những người làm chương trình như chúng tôi, chúng tôi cảm thấy là rất là vui và hạnh phúc.
Khi thấy được các em hôm nay có được những cái nụ cười, những cái niềm vui.
Và các em thấy tham gia rất là nhiệt tình.
Cái hoạt động tại trường Phù Đổng ngày hôm nay và chúng tôi cũng mong rằng.
Trong thời gian tới, những chương trình này sẽ được tiếp tục thực hiện.
Và đến với tất cả các em thiếu nhi có hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn của Thành phố Hồ Chí Minh.
Ngay trong tối qua, chương trình Trung thu ấm cũng đã trao 600 phần quà ý nghĩa.
Cho các em thiếu nhi có hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn quận Bình Tân.
Thông qua hoạt động nhân văn này, ban tổ chức mong muốn mang đến cho các em thiếu nhi.
Không khí đón Tết Trung thu ấm áp, nghĩa tình, tạo sân chơi bổ ích.
Cũng vào tối qua, lễ hội Trung thu Phan Thiết năm 2016.
Được tổ chức tại quảng trường Nguyễn Tất Thành, thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận.
Với sự tham gia của gần 3 em học sinh, đại diện cho 33 đơn vị.
Và cụm trường tiểu học, trung học cơ sở trên địa bàn.
Trong đêm hội trăng rằm tháng 8, các em đã được nghe đọc thư.
Chúc Tết Trung thu năm 2016 của Chủ tịch nước Trần Đại Quang.
Gửi thiếu niên nhi đồng cả nước, đánh trống khai hội và tặng quà trung thu cho thiếu nhi.
Sau nghi thức khai mạc là phần diễu hành rước đèn của tất cả các trường.
Và cụm trường qua các đường phố chính của thành phố Phan Thiết.
Mỗi đơn vị có một lồng đèn lớn và 80 đến 100 lồng đèn nhỏ.
Đoàn rước đèn có chiều dài khoảng 3.000 mét, làm cho đường phố Phan Thiết.
Trở nên rộn ràng, lung linh, rực rỡ nhiều màu sắc.
Lễ hội Trung thu Phan Thiết đã trở thành lễ hội văn hóa truyền thống của địa phương.
Thu hút đông đảo du khách trong và ngoài nước đến với Phan Thiết.